Cùng với đó là độ ẩm trong không khí giảm thấp chỉ còn khoảng từ 50 đến 55% nên sẽ có cảm giác khá khô hanh.
Trên biển trong đêm nay và ngày mai, trên khu vực hai huyện đảo là huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa.
Thời tiết tiếp tục tốt, trời ít mưa, gió không quá mạnh, hầu hết chỉ dưới cấp 5 nên không có sóng cao và biển không động.
Các hoạt động đánh bắt của bà con ngư dân đều có thể diễn ra thuận lợi.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.